Ngay sau khi kết thúc phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 7, Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Người phát ngôn của Chính phủ Mai Tiến Dũng đã chủ trì buổi họp báo Chính phủ thường kỳ tháng 7 năm 2000.
Liên quan đến việc Cục C03 đã có văn bản gửi Hà Nội yêu cầu phối hợp cung cấp thông tin về vụ Nhật Cường.
Trung tướng Lương Tam Quang, Chánh Văn phòng, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Bộ Công an khởi tố với ba tội danh buôn lậu, vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng và rửa tiền.
Trong quá trình xác minh, Bộ Công an phải thu thập thông tin liên quan từ phía Hà Nội.
Đây là hoạt động để xác minh thông tin liên quan. Thì trong quá trình xác minh những cái thông tin liên quan để làm rõ.
Thì cơ quan cảnh sát điều tra của Bộ Công an cũng sẽ phải thu thập những cái tài liệu liên quan ở với các đơn vị chức năng của thành phố Hà Nội. Thì đây là một cái hoạt động để xác minh làm rõ những cái hành vi vi phạm nếu có. Thì tôi cũng xin trao đổi với các bạn thế là hiện nay là đang làm vào với ba cái tội danh này.
Về đường dây đánh bạc liên quan đến 395 người Trung Quốc ở khu đô thị do công ty Hiệp Phong đầu tư.
Ngày 27 tháng 7, Bộ Công an và Công an Hải Phòng phá chuyên án này.
Chuyên án này lập ra qua công tác nắm tình hình và thông tin thu thập được.
Với tội phạm công nghệ cao đều là chứng cứ điện tử. Bộ Công an chủ động tổ chức đấu tranh trong vụ này.
Về trách nhiệm của cơ quan quản lý.
Những nghi vấn liên quan đến công ty Hiệp Phong trong vụ án này, Bộ Công an sẽ điều tra làm rõ.
Nếu vi phạm sẽ bị xử lý theo quy định của Việt Nam.
Việc ông Trần Bắc Hà tử vong trong thời gian tạm giam, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Sau khi nhận được thông tin, Cục Điều tra Hình sự của Bộ Quốc phòng chủ trì khám nghiệm tử thi ông Trần Bắc Hà.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã phối hợp cùng Cục Điều tra Hình sự của Bộ Quốc phòng.
Cục Điều tra Hình sự của Bộ Quốc phòng đang chủ trì đã khám nghiệm tử thi.
Xác định nguyên nhân cái chết của bị can Trần Bắc Hà, khi nào có thông tin Bộ sẽ thông tin đến báo chí.
Liên quan đến việc rà soát đánh giá cụ thể việc Asanzo đang gây xôn xao dư luận trong những ngày qua.
Bà Vũ Thị Mai, Thứ trưởng Bộ Tài chính cho biết.
Hiện nay thì đang phải kiểm tra và xác minh với 28 cái doanh nghiệp mà có cái hoạt động xuất nhập khẩu liên quan đến cái công ty Asanzo này.
Cũng như là xác minh đối với.

Và xác minh các cái siêu thị và các cái nhà bán lẻ các cái sản phẩm của Asanzo.
Rồi là kiểm tra thông tin với cơ quan thuế về những cái giao dịch các cái liên quan.
Cũng như là xác minh cái thông tin với cái hội doanh nghiệp hàng Việt Nam chất lượng cao về cái thông tin liên quan đến cái nhãn hiệu là hàng Việt Nam chất lượng cao.
Chính vì thế cho nên là.
Và một số những cái xác minh thông tin khác nữa. Cho nên là chúng tôi cũng đang có cái chỉ đạo hết sức là quyết liệt.
Và khi có cái đầy đủ thông tin thì cũng sẽ là công bố với các cơ quan thông tin báo chí về cái vấn đề này.
Về việc Zalo hoạt động như một mạng xã hội, ông Lê Quang Tự Do, Phó Cục trưởng Cục Phát thanh Truyền hình cho biết.
Quan điểm chung của Bộ Thông tin và Truyền thông, các doanh nghiệp trong và ngoài nước khi hoạt động kinh doanh trên lãnh thổ Việt Nam.
Phải tuân thủ theo quy định của pháp luật Việt Nam.
Hiện Bộ Thông tin và Truyền thông đã lập biên bản.
Xử phạt hành chính và yêu cầu Zalo phải xin cấp phép.
Quan điểm của Bộ Thông tin và Truyền thông là thực hiện xử phạt nghiêm minh.
Nhưng cũng tạo điều kiện cho các doanh nghiệp Việt Nam có cơ hội để phát triển.
Với sự cạnh tranh của các doanh nghiệp, đặc biệt là các doanh nghiệp công nghệ trong nước với các doanh nghiệp nước ngoài đang gặp nhiều khó khăn.